Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa ký quyết định 541 phê duyệt nhiệm vụ lập quy hoạch bảo vệ và khai thác nguồn lợi thủy sản thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2000.
Mục tiêu chung bảo đảm hiệu quả hoạt động khai thác gắn với bảo vệ, bảo tồn, phục hồi, phát triển nguồn lợi thủy sản, phát triển nghề cá bền vững và có trách nhiệm.
Bảo vệ môi trường, thích ứng với biến đổi khí hậu, phù hợp với yêu cầu hội nhập quốc tế, bảo vệ quốc phòng an ninh trên vùng biển.
Hải đảo thuộc chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán quốc gia của Việt Nam.